Thuyền chèo thúng, phóng ra biển khơi, thu về hàng trăm nghìn lượt thích. Tuy nhiên, người đầu tiên được cho là gợi lên trào lưu nói trên là một tài khoản trên ứng dụng Threads.
Tài khoản này có tên Naotman đã đăng một status với tình tiết được ứng tác dựa trên bộ truyện One Piece.
Status trên Threads quá viral, hơn 600 comment và hơn 10.000 lượt like, khơi mào cho hàng loạt video hài hước.
Ngoại truyện các hải tặc đi tìm kiếm kho báu, thu hút sự thích thú của đông đảo cư dân mạng.
Tuy nhiên, luật sư Giang Hồng Thành, văn phòng luật sư Giang Thành, người bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Có đơn đề nghị xử lý hành vi vi phạm luật an ninh mạng, đơn gửi Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Gửi Cục Phát thanh Truyền hình, Thông tin điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông, gửi Tòa Nhân dân Tp Hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vụ 3 và gửi cơ quan cảnh sát điều tra C03 Bộ Công an.
Trong đơn, luật sư Thanh nêu rõ, tôi nhận thấy tất cả các bị cáo và những người tham gia tố tụng khác.
Đều có thái độ tôn trọng, hợp tác với hội đồng xét xử, viện kiểm sát và các đơn vị nghiệp vụ tham gia phiên tòa.
Tuy nhiên, sau phiên tòa sơ thẩm, xuất hiện đoạn clip lồng ghép xuyên tạc hội thoại giữa chủ tọa phiên tòa và bà Trương Mỹ Lan.
Đoạn clip đó đến nay đã tạo ra cơn sốt, thậm chí đã trở thành viral, lan truyền, tạo trend, xu hướng tìm kiếm trên các nền tảng mạng xã hội.
Để ngăn chặn những tác động xấu trực tiếp xảy ra cho người dân và xã hội.
Luật sư Giang Hồng Thanh đề nghị các cơ quan xác minh, điều tra làm rõ hành vi vi phạm, xử lý nghiêm người thực hiện hành vi để răn đe và phòng ngừa chung.
Tránh những trường hợp tương tự có thể xảy ra trong tương lai.
Bên cạnh đó, luật sư mong Cục Phát thanh Truyền hình, Thông tin Điện tử yêu cầu các cá nhân đã đăng tải clip.
Và các tổ chức quản lý gỡ bỏ clip này khỏi tài khoản và các nền tảng mạng xã hội, website.
Ngoài ra, luật sư Giang Hồng Thanh cũng khẳng định không có việc bà Trương Mỹ Lan nói 673.000 tỷ đồng ở ngoài biển.
Trong suốt quá trình xét xử, tất cả các bị cáo và những người tham gia tố tụng khác đều có thái độ tôn trọng, hợp tác.
Về số tiền hơn 673.000 tỷ đồng, đây là con số được hội đồng xét xử tính toán và chỉ đưa ra trong phần tuyên án.
Nên không thể có chuyện trong phần xét hỏi đã nhắc đến số tiền này.
Theo luật sư Giang Hồng Thanh, đoạn clip trên được tạo dựng, lồng ghép.
Và thậm chí có thể được sử dụng công nghệ AI để sao cho hình ảnh chân thực, sống động nhất.
Đoạn clip này đã xuyên tạc diễn biến phiên tòa, xuyên tạc lời nói của chủ tọa cũng như của bà Trương Mỹ Lan.
Tạo dư luận xấu, làm giảm sự uy nghiêm, phụng công thủ pháp của tòa án.
Không những vậy, đoạn clip bịa đặt đã xúc phạm đến uy tín, danh dự, nhân phẩm của bà Trương Mỹ Lan, được pháp luật bảo vệ.
Luật sư trích dẫn điểm D khoảng 1 điều 8 và điểm AB khoảng 3, khoảng 5 điều 16 Luật An ninh mạng.
Để cho rằng hành vi của người tạo dựng clip đã vi phạm điều cấm của luật.
Liên quan đến sự việc trên, các chuyên gia an ninh mạng cũng đưa ra lời cảnh báo đến người dùng mạng xã hội.
Nên cẩn trọng với trend đi tìm kho báu của Trương Mỹ Lan.
Vì hiện tại có không ít hội nhóm lừa đảo lợi dụng các trào lưu để gửi đường link chứa mã độc.
Ông Ngô Minh Hiếu, Hiếu PC, chuyên viên an ninh mạng và điều tra số tại Trung tâm Giám sát An toàn Thông tin Việt Nam.
Cho biết trào lưu đi tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan.
Thực chất là trò đùa vui của một số bộ phận người dùng mạng xã hội.
Tuy nhiên, nếu xét đến bối cảnh dẫn đến trào lưu thì chẳng có gì đáng để hùa theo.
Trào lưu đi tìm kho báu của bà Trương Mỹ Lan ở ngoài biển phủ sóng khắp mạng xã hội.
Cho thấy người dân quan tâm đến vụ án liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Vụ án này liên quan đến vấn đề tài chính, ngân hàng và thể hiện sự quan tâm của người dân.
Đối với đại án kinh tế do Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây ra.
Thực tế những gì đang diễn ra trên Facebook và TikTok cho thấy.
Trào lưu này chỉ gây cười.
Tuy nhiên, vì vấn đề liên quan đến Trương Mỹ Lan có tác động lớn đến đời sống xã hội.
Nên mọi người cũng cần phải cẩn trọng, không nên hùa theo.
Thực tế, thông tin kho báu 673.000 tỷ ngoài biển của Trương Mỹ Lan là tin giả.
Chúng ta không nên hùa theo mà lan truyền vì nó gây hoang mang cho xã hội.
Cũng theo ông Ngô Minh Hiếu, trào lưu này mang đến sự tiêu cực.
Về lâu dài thì khiến nhiều người lầm tưởng rằng Trương Mỹ Lan thực sự có kho báu ngoài biển khơi.
Nó còn gây ảnh hưởng đến vụ án vì là tin giả.
Đối với vấn đề một số người nổi tiếng như nghệ sĩ, KOL có sức ảnh hưởng.
Cũng thực hiện trào lưu, Hiếu PC cảnh báo rằng không nên làm theo.
Người dùng mạng xã hội, kể cả người bình thường lẫn người nổi tiếng.
Đều cần cẩn trọng với thông tin chia sẻ trên mạng xã hội.
Phải kiểm tra xem thông tin đã đúng hay chưa.
Nếu chia sẻ thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến người khác.
Thì chính bản thân mình là người chịu thiệt hại.
Về nguy cơ kẻ gian lợi dụng các trào lưu.
Để thực hiện việc lừa đảo người dùng mạng xã hội.
Ông Hiếu đánh giá hiện nay chưa xuất hiện vụ lừa đảo nào.
Có liên quan đến trào lưu đi tìm kho báu của Trương Mỹ Lan.
Tuy nhiên, người dùng mạng xã hội cũng cần cẩn trọng.
Ông Hiếu khẳng định kẻ xấu sẽ lợi dụng các trào lưu.
Để tạo các trang web đầu tư, cá cược liên quan đến chủ đề.
Đang thịnh hành trên mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thêm nữa, một số người sẽ lập ra trang web chế nhạo, bôi nhọ.
Để gây chia rẽ dư luận xã hội.
Còn ông Võ Đỗ Thắng, Giám đốc Trung tâm An ninh mạng Athena, đánh giá.
Hiện nay chưa ghi nhận vụ việc lừa đảo nào từ trào lưu đi tìm kho báu Trương Mỹ Lan.
Nhưng đã xuất hiện tình trạng nhiều người lợi dụng trào lưu này.
Để tăng lượt tương tác cho các fanpage và trang web.
Sau khi tăng tương tác, họ sẽ nhúng quảng cáo để tăng độ nhận diện thương hiệu.
Và tăng doanh số online.
Việc lợi dụng trend để tạo ra những hợp đồng kinh tế thì có.
Còn việc lừa đảo hiện tại chưa ghi nhận trường hợp nào.
Tuy nhiên, ông Thắng cũng cảnh báo người dùng mạng xã hội nên cẩn trọng.
Với các nguy cơ tồn tại trên không gian mạng.
Vì hiện tại có không ít hội nhóm lừa đảo lợi dụng các trào lưu.
Để gửi đường link chứa mã độc.
Khi thấy ai đó gửi đường link lại cho mình, người dùng mạng xã hội không nên truy cập vào.
Theo ông Thắng, người dùng cũng có thể dùng các phần mềm diệt virus.
Để kiểm tra trước xem những đường link lạ gửi đến mình có an toàn hay không.
Nếu không may truy cập phải mã độc, người dùng có thể bị mất thông tin cá nhân.
Từ đó dẫn đến chuyện mất tiền trong tài khoản ngân hàng.
Thưa quý vị, việc dùng hình ảnh thật rồi lồng ghép tiếng nói với nội dung sai lệch hoàn toàn.
Đưa thông tin không đúng sự thật có thể tác động xấu trên mạng.
Gây hoang mang trong dư luận là vi phạm pháp luật.
Dù biết là đùa giỡn theo trend, nhưng người dân phải hết sức cẩn thận, tránh vi phạm pháp luật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.